Sáng ngày 28 tháng 8, hơn 1,7 triệu học sinh mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Học sinh giáo dục thường xuyên trên địa bàn tp Hcm chính thức tựu trường.
Năm học 2023-2024, Thành phố Hồ Chí Minh tăng hơn 35.000 học sinh, gồm khoảng 22.600 công lập và 12.400 em ngoài công lập.
Trong đó học sinh khối trung học cơ sở tăng nhiều nhất.
Số lượng học sinh tăng tập trung tại các địa phương như thành phố Thủ Đức, quận 12, quận Gò Vấp, quận Bình Tân, huyện Bình Chánh và huyện Hóc Môn.
Đây là khu vực đang trong giai đoạn đô thị hóa nhanh nên dân số tăng cơ học cao.
Trước tình hình số lượng học sinh tăng mạnh, ngành giáo dục và đào tạo thực hiện nhiều giải pháp để đảm bảo cơ sở vật chất.
Đủ chỗ học cho tất cả học sinh trong năm học mới.